Trên tuyến đường tránh thành phố Nam Định hay còn gọi là đường S2, đoạn từ cầu vượt Lộc An đến cầu Nam Định nhiều năm nay đã xuất hiện những bãi rác tự phát gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt gần đây, khu vực này xuất hiện cả xác lợn chết bốc mùi nồng nặc giữa thời tiết nắng nóng và trở thành nỗi ám ảnh với người tham gia giao thông.
Đây là những bãi rác tự phát bên đường S2, từ rác sinh hoạt, rác công nghiệp đến các loại phế thải vật liệu xây dựng đều bị đem vứt bừa bãi.
Rác nhiều ngày không được thu gom, lại thêm xác lợn chết, khiến người dân sinh sống hoặc đi qua khu vực này phải chịu đựng một thứ mùi hôi thối.

Giới hành chính, tuyến đường này thuộc xã Tân Thành, huyện Vụ Bản, nhưng do là trục giao thông nối cửa ngõ thành phố Nam Định đến quốc lộ 21A đi các huyện ven biển lại giáp ranh với xã Lộc An nên xảy ra tình trạng cha chung không ai khóc.
Chính quyền địa phương cho rằng rác thải và xác động vật là của người dân nơi khác mang đến vứt nên khó kiểm soát.
Nếu mà khi chúng tôi cho lực lượng kiểm tra về mà nếu mà có thì rác và xác động vật chết khu vực mà xả thải ra đấy thì chúng tôi sẽ có biện pháp.
Xử lý ngay để làm bảo vệ cái khu vực vệ sinh môi trường trong cái địa bàn của mình quản lý.
Trong lúc chờ xác định đơn vị chịu trách nhiệm, rác vẫn ngập bên rìa đường, thậm chí tràn cả ra lòng đường S2 như thế này.
Người dân ở nơi đây mong muốn cơ quan chức năng của thành phố Nam Định sớm có biện pháp xử lý tình trạng trên để không ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.